Trong tháng 7, hàng loạt chính sách mới sẽ được áp dụng và sau đây là một số chính sách đáng chú ý.
Tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Luật này sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7, theo đó chính thức bỏ chế độ biên chế suốt đời đối với viên chức.
Cụ thể, hợp đồng không xác định thời hạn hay thường gọi là chế độ biên chế suốt đời chỉ còn được áp dụng với 3 trường hợp.
Viên chức được tuyển dụng trước ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Cán bộ công chức chuyển thành viên chức, người được tuyển dụng làm viên chức làm việc tại vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Theo luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Người có thẻ căn cước công dân đề nghị cấp hộ chiếu lần đầu thực hiện tại cơ quan quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương nơi thuận lợi, thay vì phải thực hiện ở nơi thường trú hoặc nơi tạm trú như hiện nay.
Theo nghị quyết.
Số 954 điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh thuế thu nhập cá nhân có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Và áp dụng từ kỳ tính thuế năm 2020, mức giảm trừ gia cảnh quy định tại Luật Thuế thu nhập cá nhân được điều chỉnh.
Mức giảm trừ đối với đối tượng nộp thuế là 11 triệu đồng một tháng, tương đương là 132 triệu đồng một năm.
Mức giảm trừ đối với mỗi người phụ thuộc là 4,4 triệu đồng một tháng.